Trung thu không chỉ là Tết đoàn viên, là nét văn hóa truyền thống của người Việt Nam.
Mà đây còn là dịp để các em nhỏ có thêm nhiều hoạt động vui chơi bổ ích.
Vui Tết Trung thu CMS, Trăng vàng ấm áp tình đoàn viên là một trong những sự kiện được tổ chức nhân dịp này.
Nhằm tạo sân chơi thú vị cũng như cơ hội để các em nhỏ tìm hiểu về giá trị tinh thần truyền thống.
Sau những giờ học toán sáng tạo.
Mục tiêu của chương trình là giúp các em nhỏ rời xa những thiết bị điện tử cầm tay như điện thoại, máy tính bảng.
Và cùng nhau tham gia vào các trò chơi vận động sôi nổi, rèn luyện sức khỏe.
Cùng với đó, các em được tìm hiểu về sự tích Trung thu, câu chuyện chú Cuội, chị Hằng.
Từ đó hiểu về ý nghĩa của ngày lễ Trung thu, hoạt động vui Tết Trung thu CMS, trăng vàng ấm áp tình đoàn viên.
Cho các em nhỏ và gia đình trải nghiệm quá trình làm bánh trung thu và làm đèn ông sao.
Với nhiều em nhỏ, đây là lần đầu tiên được cùng cha mẹ làm món bánh dẻo truyền thống.
Việc tự tay làm bánh và làm đèn trung thu sẽ rèn luyện cho các em tính kiên nhẫn, kỹ năng quan sát.
Giúp các em phát triển tư duy độc lập, kích thích trí tưởng tượng trong học toán sáng tạo.
Trăng vàng ấm áp tình đoàn viên được tổ chức tại 12 trung tâm, thu hút gần 4.000 học sinh và gia đình tham gia trên toàn quốc.